Từ đầu năm đến nay, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành thanh tra, kiểm tra và truy thu, phạt, truy hoàn thuế hơn 1.330 tỷ đồng.
Giảm khấu trừ thuế giá trị gia tăng hơn 260 tỷ đồng, giảm lỗ gần 9.700 tỷ đồng.
Cục Thuế tp hcm đã kiểm tra 6.200 lượt với số thuế truy thu, phạt và truy hoàn hơn 700 tỷ đồng.
Giảm khấu trừ thuế 230 tỷ đồng, giảm lỗ 8.800 tỷ đồng và từ chối hoàn thuế 85 tỷ đồng.
Thanh tra 289 lượt với số thuế truy thu và phạt hơn 620 tỷ đồng, giảm khấu trừ thuế hơn 30 tỷ đồng, giảm lỗ gần 830 tỷ đồng.
Thời gian tới, Cục Thuế tp Hcm tiếp tục đẩy mạnh thanh kiểm tra những doanh nghiệp liên kết.
Các hoạt động thương mại điện tử, những ngành nghề kinh doanh có nguy cơ thất thu thuế cao.